Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ tại phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn do Vũ Ngọc Anh sinh năm 1998, trú tại thành phố Lạng Sơn và Phan Thị Lợi sinh năm 1995, trú tại tỉnh Thanh Hóa thuê.
Công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện và thu giữ một đĩa xứ màu trắng, một túi ni lông bên trong chứa chất ma túy ketamin cùng nhiều tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp, phát hiện và thu giữ một súng ngắn bắn đạn thể thao và 50 viên đạn. Tại cơ quan.
công an tp lạng sơn đã phát hiện và thu giữ một đĩa xứ màu trắng một túi ni lông bên trong chứa chất ma túy